Với quyết tâm đổi mới toàn diện chất lượng ngành y tế.
Ưu tiên đầu tư lĩnh vực chăm sóc sức khỏe làm tiền đề cho sự phát triển kinh tế xã hội.
Trong thời gian vừa qua, ngành y tế tỉnh Bắc Kạn đã không ngừng đầu tư cơ sở vật chất.
Trang thiết bị y tế nhằm nâng cao chất lượng công tác bảo vệ.
Chăm sóc sức khỏe cho nhân dân các dân tộc trên địa bàn.
Những năm qua, được sự đầu tư từ nhiều nguồn lực, hạ tầng cơ sở y tế từ tuyến tỉnh đến huyện.
Xã từng bước được nâng cấp, củng cố và hoàn thiện.
Đến nay hệ thống y tế tuyến tỉnh đã cơ bản hoàn thiện.
Để việc nâng cao chất lượng khám chữa bệnh cho nhân dân ngày một tốt hơn.
Tỉnh Bắc Kạn cũng đã khánh thành Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn với quy mô 500 giường bệnh.
Khi cần thiết có thể đáp ứng cho khoảng 800 bệnh nhân.
Với các trang thiết bị y tế hiện đại, đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh tại chỗ của nhân dân các dân tộc trong tỉnh.
Ở đây là rất tốt, rất thuận lợi cho những người bệnh nhân đến khám bệnh. Thuận lợi như là bệnh nhân là đến rồi là được tiếp đón tử tế này, với lại là khám bệnh được ngay.
Về phòng khám này, rồi về các phòng điều trị này, nó rất thuận lợi so với ngày xưa.
Nói chung là những người đến đây để lấy pích kê để vào khám bệnh thì là rất là hợp lý.
Bởi vì nó theo số thứ tự theo máy.
Cứ bác sĩ gọi đến ai theo trong máy là người ấy vào khám.
Chứ không chen lấn xô đẩy mà cũng không có lộn xộn như ngày xưa.
Máy móc ở đây nói chung là cũng là mới mẻ mà cũng là tốt.
Mà đội ngũ bác sĩ thì cũng rất là nhiệt tình để hỏi han và khám bệnh cho bệnh nhân.
Với diện tích hơn 17 hectare, khuôn viên rộng rãi, thoáng mát, được xây dựng khang trang.
Bao gồm các khu nhà trung tâm kỹ thuật cao, khu khám, điều trị bệnh, nhà giặt là.
Các trang thiết bị khám, điều trị được đầu tư đồng bộ, hiện đại, chuyên sâu.
Nhờ phát triển đồng bộ cơ sở vật chất, trang thiết bị mà hiệu quả khám chữa bệnh cũng ngày càng được nâng lên.
Bệnh viện đã tiếp nhận được gần hết số thiết bị mà được đầu tư.
Đây là những cái thiết bị mới và hiện đại, rất là nhiều thiết bị mà trước đây bệnh viện cũ ở bên kia không có.
Ví dụ như là máy chụp cắt lớp, những cái máy hiện đại như là máy chụp mạch, cảm biến hai bình diện.
Máy xác định gen thì với cái số thiết bị hiện đại với như cơ sở vật chất như vậy.
Thì sẽ góp phần rất tốt cho công tác khám sức khỏe cho nhân dân.
Với việc triển khai đồng bộ các giải pháp, ngành y tế Bắc Kạn đã và đang tạo được sự chuyển biến tích cực.
Trong công tác chăm sóc, bảo vệ và nâng cao chất lượng sức khỏe của nhân dân trong thời kỳ mới.
Tuy nhiên, để có được hiệu quả hơn nữa, ngành y tế tỉnh Bắc Kạn cần có các đề án cụ thể.
Để nhân dân các dân tộc trong tỉnh được khám chữa bệnh với chất lượng cao ngay tại quê nhà.